Tại tỉnh Bình Định, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh đã phê chuẩn các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam bị can Đào Ngọc Khoa, sinh năm 1981.
Trú tại tỉnh Hưng Yên và Nguyễn Thành Dương sinh năm 1989 ở thành phố Quy Nhơn về tội vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Đây là hai bị can liên quan tới vụ án xảy ra tại công trình xây dựng khung K2, khu công nghiệp Nhân Hòa, thị xã An Nhơn.
Do đơn vị thi công là công ty Tân Dương, có 12 công nhân trực tiếp thi công.
Cụ thể vào khoảng 16 h 15 phút ngày 15 tháng 9 năm 2022, trong lúc đang thi công thì trời mưa và có gió lớn.
Khiến cho bức tường rung lắc rồi ngã sập, làm 5 người tử vong, trong đó có 3 người chết tại chỗ, 6 người bị thương và một người kịp thời chạy thoát.
Quá trình điều tra đã xác định nguyên nhân sự cố là do nhà thầu đã áp dụng biện pháp thi công thực tế không hợp lý.
Chưa đảm bảo sự ổn định an toàn tuyệt đối.
Chủ thể có trách nhiệm quản lý.
An toàn thi công chưa thực hiện đầy đủ các biện pháp xử lý kỹ thuật phù hợp, cần thiết nhằm đảm bảo tính ổn định trong quá trình thi công.